Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc cùng đoàn công tác đã đến thăm người dân đang sinh sống tại khu đô thị nhà ở xã hội Đặng Xá, Gia Lâm, Hà Nội.
Đến thăm người dân, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã ân cần hỏi thăm và nói chuyện với người dân để nắm bắt được tình hình sinh hoạt thực tế của người dân.
Đi thăm và kiểm tra cụ thể điều kiện ăn ở sinh hoạt của người dân có thu nhập thấp.
Người dân thật sự cảm động và bày tỏ cảm xúc của mình trước việc Thủ tướng đến thăm.
Thấy là sự quan tâm của Thủ tướng đối với nhân dân thế này là rất là đáng quý. Đấy, cũng mong rằng là coi như là chính phủ mới là phát huy và là cái quan trọng nhất là gần dân và tiếng nói của dân là quan trọng. Nhưng hôm nay được Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc về thăm coi quan các gia đình chúng đây ở, chúng tôi rất là phấn khởi và cũng rất là biết ơn Thủ tướng là đã cùng đồng lòng, cùng cam khổ khổ cùng với nhân dân mà đã về đây thăm nuôi cái chỗ ăn ở của nhân dân thật thực sự.
Làm việc với chủ đầu tư và xây dựng, Tổng công ty Viglacera, Thủ tướng đã biểu dương sự quan tâm đóng góp của chủ đầu tư với xã hội, đã đặt lợi ích của người dân lên trên.
Giữa lời nói và hành động chúng ta cũng phải đặt vấn đề này.
Để người nghèo.
Gia đình công nhân, gia đình thương binh, tôi nói lại, liệt sĩ, cựu chiến binh có thể có chỗ ở trong lúc thu nhập của họ rất thấp.
Chúng ta phải quan tâm đến cái này rất quan trọng.
Cho nên cái tỷ lệ nhà thương mại và nhà ở xã hội, tỷ lệ nhà ở cho thuê và nhà bán là những cơ cấu cần tính toán trong một dự án cụ thể để đảm bảo cái hài hòa lợi ích này.
Đảm bảo doanh nghiệp có thể sống được, nhưng mà đặc biệt là lợi ích người dân trong quá trình.
Thủ tướng khẳng định nhà ở xã hội cho người thu nhập thấp là một mô hình tốt.
Cả nước cần phải nghiên cứu mô hình này để nhân rộng và phát triển.
Và để người thu nhập thấp cũng có điều kiện sinh hoạt bảo đảm.